Trong 3 ngày từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 5, tức ngày 12 đến ngày 14 tháng 4 âm lịch.
Chính quyền và nhân dân làng Vân, xã Vân Hà, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Long trọng tổ chức lễ hội vật cầu nước với ước mong một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Nhiều nghi thức cổ xưa mang đậm nét văn hóa tín ngưỡng của làng Việt cổ được thể hiện trong lễ hội.
Theo các cụ cao niên trong làng, lễ hội vật cầu nước có từ rất lâu đời.
Nhưng tới năm 2002 mới được khôi phục và duy trì 4 năm tổ chức một lần.
Tại ngôi đền chính này là có mộng thấy là muốn cầu đảo được.
Thì phải có một quả cầu lõi bằng gỗ mít, nặng chừng khoảng độ 15-20 cân.
Và tuyển lấy 16 quan cầu là đóng khố như là quân Quỷ Đỏ Quỷ Đóng chiến đấu với Đức Thánh.
Quả nhiên là sau khi tổ chức là đánh cầu thì là mưa thuận gió hòa.
Lúa màu tốt tươi, dân tình phấn khởi.
Trước khi tranh tài, ba cặp quân cầu sẽ thể hiện những màn vật thờ nhằm tăng khí thế quân cầu.
Thể hiện sức mạnh của hai bên giáp trên giáp dưới.
Sau tiếng chiêng trống nổi lên, hội vật cầu nước chính thức diễn ra.
Tất cả quân cầu vào trận, đem lại nhiều cảm xúc cho hàng nghìn du khách trong và ngoài nước tới dự lễ hội.
Thể hiện cái sức khỏe của mình, thể hiện cái bản năng của mình là đoàn kết rồi vui vẻ.
Trong cái ngày xuân, ngày Tết.
Nhớ đến cha ông, nhớ đến cái người mà truyền lại cái nghề này, mà cái đây là một cái lễ hội vật tuyệt vời. Đây là.
Một sự kiện rất đặc biệt. Lần đầu tiên trong đời tôi được xem và chứng kiến sự kiện này.
Mặc dù thời tiết rất nóng nhưng có rất nhiều người tham gia.
Lễ hội vật cầu nước làng Vân mang đậm nét đặc trưng của văn hóa lúa nước.
Không chỉ thể hiện sức mạnh của con người, tình đoàn kết làng xã của cộng đồng dân cư.
Mà hoạt động này còn thể hiện niềm khao khát của cư dân mong muốn một năm mưa thuận gió hòa.
Mùa màng bội thu.